Thời gian gần đây, một số tài khoản trên mạng xã hội đã phao tin tại khu vực đèo Cả trên quốc lộ 1.
Giáp danh giữa tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa đã xảy ra nhiều vụ cướp xe máy với thủ đoạn táo tợn.
Tuy nhiên, đây chỉ là tin đồn thất thiệt.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đang truy tìm để xử lý người tung tin.
Đồng thời tăng cường tuần tra mỗi ngày 10 lượt để bảo vệ an ninh trật tự của khu vực đèo Cả.
Trước đó ngày 22 tháng 1 năm 2018, đồn biên phòng cửa khẩu Vũng Rô và quần chúng nhân dân.
Phát hiện bắt giữ một đối tượng là Lê Thanh Châu có hành vi trộm cắp tài sản.
Đang trên đường chạy trốn từ tỉnh Khánh Hòa về hướng Phú Yên.
tăng vật là chiếc xe máy mang biển kiểm soát bảy mươi chín v một mười ba nghìn chín trăm mười hai
Sau đó đối tượng cùng tang vật được đồn biên phòng cửa khẩu Vũng Rô bàn giao cho công an huyện Vạn Ninh.
Tỉnh Khánh Hòa để điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, một số người chưa.
Rõ danh tính đã quay video và đưa lên mạng xã hội với dòng tiêu đề.
Bắt được đối tượng cướp ở đèo Cả, vụ án mới nhất của ngày 22 tháng 1 năm 2000.
Thực tế có cái việc mà ăn trộm, khi mà trộm cái xe thì chạy tới đèo Cả.
Bị bộ đội biên phòng và dân vây bắt.
Nhưng mà người quay phim, người quay clip thì không hiểu vấn đề này.
Do đó suy diễn ra cái vấn đề mà có cướp giật trên đèo Cả.
Thì những cái.
Thông tin mà xuyên tạc này thì theo chúng tôi, nếu mà chúng ta biết đích danh.
Nghĩa là chúng ta xác định được danh tính thì chúng tôi sẽ làm việc tùy theo mức độ.
Nếu mà những cái thông tin xuyên tạc, bôi xấu thì có thể dẫn tới hình sự.
Nhưng mà những cái thông tin mà không đúng, xuyên tạc sự thật.
Thì chúng tôi áp dụng vào cái nghị định 174 của chính phủ để mà điều chỉnh những cái hành vi này.
Cùng với việc xác minh những người tung tin đồn thất thiệt để xử lý theo quy định.
Những giải pháp tuần tra kiểm soát ở khu vực đèo Cả cũng đang được các đơn vị bộ đội công an triển khai bảo vệ.
Để người dân yên tâm hơn khi lưu thông qua khu vực này, nhất là trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.